Carbon monoxide, CO là một chất khí không màu, không mùi và không gây kích ứng đường hô hấp.
Vì vậy, rất khó nhận biết được sự có mặt của CO trong không khí.
Vì không thể nhìn cũng như không thể ngửi thấy nó.
Khí co được hình thành do sự đốt cháy không hoàn toàn của các chất liệu có chứa carbon như xăng.
Khí đốt, ga, khí thải từ nhà máy điện và hệ thống sưởi.
Ngộ độc khí co xảy ra nếu bạn hít quá nhiều loại khí này.
Nó gây buồn nôn, đau đầu và có thể khiến bạn bất tỉnh, thậm chí có thể khiến người hít phải tử vong.
Khí CO khi hít phải vào phổi sẽ được khuếch tán vào máu, rồi chiếm chỗ vận chuyển oxy của hồng cầu.
Làm cho hồng cầu không thể vận chuyển được khí oxy đến các tế bào và các mô của cơ thể.
Gây nên hiện tượng thiếu oxy của tế bào, đặc biệt nguy hiểm là thiếu oxy não.
Các mô thần kinh khác và tim, đưa đến những hậu quả rất nghiêm trọng.
Có thể gây tử vong hoặc gây ảnh hưởng lâu dài đến hệ thần kinh.
Một điểm đặc biệt cần lưu ý là tất cả mọi người có thể bị ngộ độc nếu hít phải khí này.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên.
Giám đốc Trung tâm chống độc, Bệnh viện Bạch Mai để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Chúng ta đang nói đến một cái trường hợp tai nạn trong cuộc sống.
Là những cái nạn nhân trong các cái vụ cháy.
Thì trong đấy thì nó có rất nhiều vấn đề.
Bên trong đó thì nó sẽ có cả cái bỏng là một phần.
Thế còn tất cả những trường hợp thậm chí là các chấn thương nữa.
Thế rồi đặc biệt là rất nhiều trường hợp nó có những cái rối loạn khác.
Ví dụ những cái hít phải các khói rồi hít phải hơi nóng.
Hơi nóng là một cái sự bỏng qua đường hô hấp.
Gây tổn thương đường hô hấp, gây bỏng đường hô hấp.
Thứ hai là hít phải khói. Trong khói đó thì có rất nhiều các cái khí, đặc biệt là khí độc.
Ví dụ khí carbon monoxide, khí CO là cái khí chúng ta đang lo ngại nhất.
thứ hai là khí carbon monoxide khí coo là khí chúng ta đang lo ngại nhất

Methemoglobin.
Rồi rất nhiều các khí mà gây kích ứng, gây tổn thương đường hô hấp khác.
Nó rất nhiều loại khí, nó tùy theo cái vật liệu bị cháy.
Và nó sẽ tạo ra các cái chất khí, các hơi độc khác nhau.
Các triệu chứng ngộ độc CO có thể giống như bệnh cúm nhưng không kèm theo sốt.
Chúng bao gồm đau đầu, lú lẫn hoặc chóng mặt.
Cảm thấy rất mệt mỏi, khó thở do thiếu oxy, cảm thấy đau bụng, buồn nôn.
Nếu bạn hoặc người đi cùng bạn có những triệu chứng này.
Và có thể đã ở gần khu vực có nồng độ khí co cao.
Hãy di chuyển đến nơi không có khí này ngay lập tức và gọi xe cứu thương.
Hít phải lượng co rất cao có thể gây ra bất tỉnh hoặc mất ý thức.
Các vấn đề về não, chúng có thể bao gồm đau đầu, khó tập trung hoặc suy nghĩ.
Có thể bị suy trí nhớ, thay đổi tính cách và cử động bất thường.
Những vấn đề này thường xảy ra trong vòng từ 15 đến 20 ngày.
Sau khi bị ngộ độc khí co và có thể kéo dài một năm hoặc thậm chí lâu hơn.
Động kinh, đây là những làn sóng hoạt động điện bất thường trong não.
Có thể khiến bạn bị co giật, mất trí nhớ tạm thời hoặc có hành vi kỳ lạ hoặc bất tỉnh.
Nặng hơn nữa có thể dẫn đến tử vong cao nếu không được cấp cứu kịp thời.
Chúng ta cũng phải nói thêm nữa là trong những trường hợp những vụ cháy như vậy.
Thì có rất nhiều các tổn thương có thể xảy ra chúng ta.
Bên cạnh cái bỏng, các chấn thương bỏng hô hấp, bỏng do hơi nóng.
Hít phải hơi nóng, rồi bỏng trực tiếp cho tiếp xúc với ngọn lửa và nhiệt nóng.
Tổn thương da niêm mạc bề mặt, rồi chấn thương, vân vân.
Thì nó có những trường hợp là hít phải khói độc, hít phải khói độc.
Trong đó có rất nhiều các cái khí độc khác nhau và các khí độc, nhiều khí độc rất là độc.
Ví dụ CO, carbon monoxide rất rõ ràng.
Cái cyanua cũng là một khí cực độc, nó có thể gây tử vong rất là nhanh.
Rồi các cái khí khác nữa, đặc biệt là hai cái khí này là khí carbon monoxide và khí cyanua.
Trên cyanua không phải lúc nào cũng gặp, thế tùy theo chất liệu cháy.
Các khí gây methemoglobin cũng là cái độc với máu.
Nhưng mà cái mà chúng ta hiện nay những nguyên nhân mà làm cho bệnh nhân có thể.
Nạn nhân có thể tử vong ngay tại chỗ.
Thì bên cạnh những nguyên nhân về chấn thương hay bỏng nặng, cháy.
Thì nó còn có những nguyên nhân do cái khí độc nó gây độc trực tiếp.
Và rất là nhanh chóng với các hệ cơ quan của chúng ta.
Ví dụ khí carbon monoxide, khí cyanua là khí rất là độc, có thể gây tử vong rất nhanh tại chỗ.
Ở trong trường hợp này thì chúng ta nói một cái khí rất thường gặp, đó là khí carbon monoxide hay khí CO.
Đây là một khí nó không có màu, không mùi, không vị.
Chúng ta hít vào chúng ta không biết.
Trong một cái môi trường mà cháy thì là chúng ta khả năng cao là chắc chắn luôn luôn có.
Chúng ta hít vào nó sẽ rất nhanh chóng hấp thu vào trong cơ thể chúng ta qua đường hô hấp.
Và nó rất nhanh chóng nó vào đi vào các cơ quan, đặc biệt là cơ quan quan trọng, chuyển hóa tốt.
Chuyển hóa nhanh mạnh, ví dụ như là não, tim, là những cái cơ quan, một số cơ quan khác nữa.
Nó ngăn cản cái hộ bên cạnh nó việc không cho máu chúng ta vận chuyển oxy.
Ngăn cản khả năng vận chuyển oxy của máu, của hồng cầu.
Nó còn vào sâu trong tổ chức, nó ngăn cản, nó trói buộc tế bào.
Làm cho tất cả tế bào ngừng hoạt động, ngừng hô hấp, ngừng chuyển hóa.
Rất là nguy hiểm.
ví dụ cơ hội của chúng ta

Ngừng hoạt động và dẫn tới là cái chết các tế bào.
Sau đó một loạt các rối loạn hậu quả.
Sau sau đó gây tổn thương thêm.
Rồi các biến chứng kèm theo nữa.
Nếu mà không tử vong cũng rất một loạt các biến chứng.
Do các một chuỗi rối loạn bên trong sâu trong cơ thể nó tạo ra nữa.
Các biến chứng khi hít phải quá nhiều khí co thường gặp như các biến chứng về thần kinh.
Vận động bất thường, suy giảm trí nhớ, suy giảm tập trung, liệt, sa sút trí tuệ, Parkinson.
Các bệnh lý thần kinh ngoại vi.
Biến chứng tim mạch như thiếu máu cơ tim, rối loạn nhịp tim.
Xin lỗi, tôi đang nói về cái vấn đề cái khí CO nó vào trong cơ thể nó ảnh hưởng chúng ta như thế nào.
Thì chúng ta nói tiếp về cái biểu hiện của cái ngộ độc. Vâng.
Thì cái ngộ độc của khí co thì nó biểu hiện nó rất là đa dạng.
Nhẹ thì cũng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn.
Thậm chí có nhiều trường hợp nếu mà riêng lẻ mà những vụ cháy nó nhỏ chẳng hạn.
Thậm chí người gần đấy có thể nhiều khi nhầm lẫn nó là những cảm cúm.
Nhầm với giống như là ngộ độc thực phẩm, đau bụng, nôn vân vân các thứ. Thế như là đau đầu, nôn.
Thì nghĩ là ngộ độc thực phẩm nhưng không phải.
Thế những trường hợp nặng thì là rất là nhanh chóng.
Rất nhanh chóng rơi vào tình trạng rối loạn ý thức, hôn mê, co giật.
Thậm chí là độc tính với tim mạch, với não và thậm chí có thể tử vong tại chỗ.
Và để bệnh nhân sau đó thậm chí những trường hợp đến nếu không tử vong.
Thì cũng trong tình trạng hôn mê, co giật hoặc là suy hô hấp.
Rồi thì thở nhanh, thở sâu, tụt huyết áp mạnh nhanh vân các thứ.
Và đến viện thì sẽ có rất nhiều các tổn thương, có thể xảy ra tổn thương viêm não.
Tổn thương với tim, tổn thương với cơ, tổn thương với máu.
Và rất nhiều cơ có thể đa cơ quan.
Biến chứng trước mắt, những trường hợp nặng có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Có thể tử vong thì tử vong rất là dễ dàng, rất cao.
Còn những trường hợp mà biến chứng là như thế này.
Người ta thấy là người ta nghiên cứu đã có các nghiên cứu trên thế giới.
Thấy là kể cả những trường hợp ngộ độc khí CO nhẹ.
Thì là tính cả những trường hợp ngộ độc khí co nhẹ.
Thì cái tỷ lệ biến chứng và cái di chứng về tâm thần kinh về sau này lại khoảng độ gần 50%.
Có nghĩa là kể cả dù anh có bị ngộ độc nhẹ, khí CO nhẹ thôi.
Nhưng mà cũng nguy cơ vẫn có thể bị các cái di chứng về tâm thần thần kinh về sau này.
Đó là những di chứng gì?
Có thể là mất trí nhớ là phổ biến, những rối loạn tâm thần.
Những cái run rẩy, rối loạn vận động.
Và những rối loạn về thần kinh hoặc tâm thần khác nữa.
Và thậm chí những cái rối loạn này nhiều khi chúng ta hỏi và bác sĩ hỏi.
Nói chuyện bình thường thì chúng ta sẽ nghĩ là người bệnh bình thường.
Tuy nhiên, khi chúng ta khám rất kỹ bằng các cái thang điểm.
Những cái test đánh giá về mặt tâm thần, về tâm lý.
Ví dụ test đánh giá trí nhớ, về cảm xúc, về giấc ngủ, vân vân.
Thì phải làm rất kỹ thì mới thấy là cái bệnh nhân đã có suy giảm rất là rõ.
Chứ nói chuyện bình thường, thậm chí là có thể tưởng như bình thường.
Giống như là con cháu chúng ta, các cháu bây giờ nói chuyện rông rưởng bình thường.
Nhưng đi thi chắc chắn là không làm được, không học khá được, không thể học giỏi được.
Không thể làm bài được.
Đấy là cái vấn đề đầu tiên, là lo nhất là cái biến chứng về tâm thần và thần kinh.
Và cái biến chứng này xuất hiện rất sớm, có thể vài ngày sau bị ngộ độc.
Thậm chí có thể hàng tháng sau mới có thể bị có cái biến chứng như vậy.
Bên cạnh đó thì có những biến chứng khác cũng rất là đáng ngại.
Ví dụ những bệnh nhân mà có giai đoạn ngộ độc cấp tính ban đầu.
Nó có cái biểu hiện về.
Tổn thương tim rất rõ.
Thì trong đó sẽ khoảng 1/3 những bệnh nhân đó sẽ tử vong trong vòng 8 năm sau này.
Có nghĩa là ban đầu bệnh nhân ngộ độc cấp có tổn thương tim rõ rồi.
Kể cả chữa khỏi ra khỏi viện, ra viện.
Thì những bệnh nhân đó sẽ có khoảng 1/3 những người đấy sẽ tử vong trong vòng 8 năm sau.
Bởi vì nó sẽ có xuất hiện những cái loạn nhịp tim về sau. Đấy, đấy là cái.
Rất là cái biến chứng rất là nguy hiểm.
Chúng ta thậm chí là có thể chữa giai đoạn đầu.
Nhưng sau đó bệnh nhân về nhà vẫn có thể có những nguy cơ.
Cũng có một số trường hợp phục hồi hoàn toàn.
Ví dụ như bệnh nhân nếu được điều trị sớm, tích cực.
Bệnh nhân đến không quá muộn.
Và có cái đáp ứng của từng người nữa.
Thì có thể là vẫn có những người đáp hồi phục tốt.
Tuy nhiên thì cái ngộ độc khí co là cái ngộ độc rất là nguy hiểm.
Và cái biến chứng của nó với cơ thể cho là cực kỳ xấu, cực xấu.
Chúng ta bác sĩ sẽ làm hết sức.
Nhưng mà sẽ có nhiều trường hợp là bệnh nhân sẽ không thể tránh khỏi.
Sẽ suy giảm chức năng về mặt thần kinh tâm thần.
Rồi các cái chức năng khác, và đặc biệt là vấn đề cái trí tuệ, trí nhớ, rồi những cái vấn đề về.
Một số cách phòng tránh ngộ độc khí co như.
Không để xe hơi hoặc xe máy nổ trong gara, trong nhà, ngay cả khi mở cửa.
Không đặt máy phát điện trong nhà hay ở gầm sàn nhà.
Không được đốt than, củi trong nhà, trong lều, trong xe kín cửa.
Không dùng khí đốt, lò sưởi hoặc máy xấy để sửa ấm.
Không bao giờ sử dụng thiết bị đốt khí ga không có thông hơi trong phòng kín hoặc trong phòng ngủ.
Trong trường hợp ngạt khí do hỏa hoạn, nạn nhân cần tìm khăn ướt.
Ấp ngay vào mũi để bảo vệ đường hô hấp trong khi tự tìm cách thoát ra hoặc chờ người đến cứu.